Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi gặp mặt 20 đại biểu thanh niên công an tiêu biểu năm 2016 có thành tích xuất sắc trong học tập, rèn luyện, công tác, chiến đấu, góp phần bảo đảm vững chắc an ninh quốc gia, gìn giữ trật tự an toàn xã hội.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân đã luôn phát huy truyền thống, đâu đảng cần thanh niên có, việc gì khó có thanh niên.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ ấn tượng với những kết quả của thanh niên công an như trên 500 công trình, 1.000 phần việc thanh niên, tình nguyện ba cùng, bốn cùng với nhân dân. Cùng với đó là những phong trào ý nghĩa của tuổi trẻ công an như nhà 19 tháng 8, 70 ngôi nhà nhân ái, 70 điểm khám chữa bệnh, thanh niên xung kích trong cải cách thủ tục hành chính.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam trong thời kỳ hội nhập quốc tế sâu rộng đang đặt ra những yêu cầu, nhiệm vụ rất nặng nề, đòi hỏi lực lượng công an nhân dân phải không ngừng đổi mới, nâng cao hiệu quả các biện pháp công tác, chủ động ngăn chặn làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, ngăn ngừa khủng bố, phá hoại, sẵn sàng ứng phó hiệu quả với các mối đe dọa an ninh phi truyền thống, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, bảo đảm an ninh chính trị trong mọi tình huống.
Và vi phạm pháp luật, góp phần tích cực bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, bảo vệ Đảng, Tổ quốc, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa, tạo môi trường hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, trật tự và lành mạnh để xây dựng và phát triển đất nước.